Vào chiều ngày hôm nay, ông Anwar Ibrahim đã chính thức tuyên thệ nhậm chức Thủ tướng Malaysia.
Sau khi được quốc vương Al Sultan Abdullah Riaya Tudat phê chuẩn làm thủ tướng thứ 10 của nước này.
Và phát biểu tại lễ tuyên thệ, tân Thủ tướng Ibrahim khẳng định nỗ lực hết sức thực hiện trọng trách trên cương vị mới.
Phục vụ đất nước và người dân Malaysia.
Ông Anwar Ibrahim sinh năm 1947 và là một chính trị gia kỳ cựu của Malaysia.
Ông tham gia hoạt động chính trị từ những năm 1960 của thế kỷ trước, khi còn là sinh viên của trường đại học Malaya.
Ông đã kinh qua lãnh đạo các bộ gồm Bộ Thanh niên, Thể thao và Văn hóa, Bộ Nông nghiệp, Bộ Giáo dục và Tài chính.
Năm 1993, ông được bổ nhiệm làm phó thủ tướng.
Ông cũng là người Malaysia duy nhất được tạp chí Times bình chọn vào danh sách 100 nhân vật ảnh hưởng nhất thế giới năm 1998. Bismillahirrahmanirrahim.
Kết quả của cuộc tổng tuyển cử lần thứ 15 của Malaysia.
Vào ngày 19 tháng 11 cho thấy không chính đảng hoặc liên minh nào giành được đa số tối thiểu 112 trong tổng số 222 ghế tại Quốc hội để đứng ra thành lập chính phủ.
Liên minh của ông Anwar giành được nhiều ghế nhất, 82 ghế.
Tiếp theo là Liên minh Dân tộc của cựu Thủ tướng Muhyiddin Yassin, 73 ghế và Liên minh Mặt trận Quốc gia 30 ghế.